Thổ Nhĩ Kỳ và Mỹ nhất trí bình thường hóa quan hệ.
Tại cảng Cẩm Phả, Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam đã tổ chức đón tàu sông Cảng.
Và rót những tấn than tiêu thụ đầu tiên chào mừng xuân mới Mậu Tuất 2018.
Trong năm 2017, Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam TKV và tỉnh Quảng Ninh.
đã vượt qua tàu sông càng và tỉnh quảng ninh

Góp trên 27 tỷ đồng ngân sách nội địa.
Giúp một phần không nhỏ để tỉnh Quảng Ninh hoàn thành xuất sắc 11 chỉ tiêu kinh tế xã hội của năm 2017. Năm.
Năm 2018, Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam TKV sẽ phấn đấu tiêu thụ tối thiểu 36 triệu tấn than.
Vượt năm 2017 1 triệu tấn.
Và để đảm bảo việc tiêu thụ than được ổn định, TKV đã có rất nhiều nhóm giải pháp cụ thể.
Trong đó đặc biệt là đẩy mạnh tiêu thụ than trong những ngày đầu năm.
Hai tàu sông cảng Cẩm Phả là tàu than xuất khẩu MV Yun Quan nhập 8.000 tấn than cám 3C 1.
Và tàu nhập than nội địa Việt Thuận 23502 của nhiệt điện Vĩnh Tân 2 nhập 24.000 tấn than cám 6A.1.
Việc TKV rót những tấn than tiêu thụ đầu tiên ngày đầu xuân Mậu Tuất 2018 có ý nghĩa quan trọng.
Mở đầu cho một mùa tiêu thụ than thắng lợi và một năm sản xuất của TKV hanh thông, thuận lợi.
Thực hiện hoàn thành kế hoạch sản xuất và tiêu thụ than trong năm 2018.
Cũng trong ngày đầu của năm mới, tại cửa khẩu quốc tế Lào Cai, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Lào Cai.
Phối hợp với Hiệp hội Du lịch tổ chức đón đoàn du lịch nước ngoài đầu tiên đặt chân đến Lào Cai.
Trong ngày đầu tiên của năm mới Mậu Tuất 2018.
Đoàn khách du lịch đầu tiên gồm 32 thành viên đến từ các tỉnh Tứ Xuyên, Hà Bắc, Cát Lâm của Trung Quốc.
Tất cả các thành viên của đoàn đều đến Việt Nam lần đầu tiên và muốn khám phá trải nghiệm nhiều điều thú vị tại tỉnh vùng biên Lào Cai.
Để đoàn khách du lịch được sớm khám phá mảnh đất Lào Cai những ngày đầu xuân.
Các lực lượng chức năng đã làm thủ tục nhập cảnh nhanh chóng, thuận tiện và an toàn cho đoàn du khách.
Tại buổi lễ, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Lào Cai đã tặng hoa và gửi lời chúc mừng năm mới an lành.
Hạnh phúc đến các vị khách, đồng thời giới thiệu về các địa điểm du lịch nổi tiếng và gửi gắm tới du khách thông điệp mảnh đất Lào Cai thân thiện mến khách.
Trong năm 2018, tỉnh Lào Cai đặt mục tiêu đón khoảng 4 triệu lượt du khách.
Với cán bộ và nhân dân tp Hcm thì đó là sự kỳ vọng.
Thành phố sẽ thực hiện thành công nhiệm vụ mà Quốc hội đặt ra, đó là sớm trở thành một trung tâm kinh tế lớn trong khu vực Đông Nam Á.
Là những công dân của thành phố mang tên Bác, thành phố anh hùng, là trung tâm kinh tế lớn của cả nước.
Do đó, cán bộ và nhân dân thành phố Hồ Chí Minh rất tự hào về những đổi thay của thành phố trong năm qua.
Kinh tế tăng trưởng nhanh và bền vững, mức thu nhập của người dân không ngừng được nâng cao.
Giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thế Trung.
Viện trưởng Viện Khoa học Tính toán Trường Đại học Tôn Đức Thắng, Thành phố Hồ Chí Minh rất tự hào là một công dân thành phố.
Ông đã tâm sự.
Một nhà nghiên cứu khoa học cũng như là đào tạo ra cái nguồn nhân lực chất lượng cao.
Tôi kỳ vọng là thành phố sẽ tạo ra thêm những cơ chế để giúp cho các nhà khoa học có thể an tâm trong công tác.
Đặc biệt là cơ chế về mặt thu nhập, tiền lương và có những chính sách để thúc đẩy.
Cái sự ứng dụng các cái thành tựu nghiên cứu, các kết quả nghiên cứu của nhà khoa học vào thực tiễn thông qua các dự án có thể đặt hàng của thành phố.
Cán bộ và nhân dân cũng kỳ vọng trong năm mới Mậu Tuất, thành phố tập trung đầu tư xây dựng cơ sở hạ tầng.
Đặc biệt là hệ thống giao thông đô thị, kết nối vùng, chống ùn tắc và chống tình trạng ngập nước như hiện nay.
Tại đền thờ Đức Hưng Đạo Vương Trần Quốc Tuấn trên đường Võ Thị Sáu, một địa chỉ văn hóa tâm linh của người dân thành phố.
Sáng mùng 1 Tết ngập tràn lòng thành kính và khói hương, kính dâng lên vị anh hùng của dân tộc.
Chúng ta cũng như nghe vang vọng trong nắng xuân lời hịch tướng sĩ sang sảng bất diệt của một khí phách.
Một tâm hồn Việt Nam nồng nàn lòng yêu quê hương đất nước.
Tôi cảm thấy là rất là sung sướng và hạnh phúc khi tôi đã đến được cái Đức Thánh Trần Hưng Đạo này.
Trước khi tôi rời nước tôi cũng đã đến đây.
Thì hôm nay phong cảnh rất là tốt, nhộn nhịp hơn mọi năm mà tôi đã thấy.
Và tôi về đây là nguyện vọng của tôi là đến chùa này để mà tôi cảm ơn trời Phật đã cho hạnh phúc.
Cho mấy mẹ con của tôi đã được đến nơi đến chốn và ăn học thành tài.
Trên đường Nam Kỳ Khởi Nghĩa, chùa Vĩnh Nghiêm luôn là một điểm du xuân của rất nhiều bà con trong thành phố.
Cùng nhiều địa phương lân cận.
Cũng như nhiều du khách nước ngoài.
Ngay từ sáng sớm mùng 1 Tết, sân chùa đã tràn ngập ánh nắng, tràn ngập khói hương thành kính.
Của các thiện nam tín nữ Phật tử bốn phương.
Họ tới đây thắp hương tưởng nhớ tới Phật, thả chim phóng sinh và cầu mong cho quốc thái dân an.
Gia đình và bà con được an lạc, may mắn.
Đầu năm mới thì dân Việt Nam này, ngay cả gia đình tôi cũng đều có cái tín ngưỡng là đi chùa đầu năm.
Đặng lấy phúc lộc.
Năm nào tôi cũng chọn cái chùa Vĩnh Nghiêm bởi vì chùa rất là linh thiêng và nhiều người tín ngưỡng.
Người ta tin rằng là đi đầu năm như vậy sẽ có những phúc lộc đến cho con cháu ông bà gia đình.
Năm nào cũng vậy, thường thì tối 30 hoặc sáng mùng 1 thì em sẽ đi lễ chùa, đi chung với gia đình để cầu bình an cho cả nhà.
Cũng như mọi năm, em thấy mọi người năm nay đi chùa nó là phong tục rồi, nên là đi chùa rất là đông đúc và cũng không khí rất là vui vẻ.
Sáng mùng 1 đầu năm trên thành phố Hồ Chí Minh trôi đi cùng nắng gió phương Nam.
Cùng hương khói trầm hay sắc vàng của hoa mai, ai ai cũng cảm nhận được sự linh thiêng của đất trời.
Cảm thấy mình gần gũi nhau hơn trong cái tình, cái nghĩa đồng bào.
Ta yêu thương và ta tự hào, ta tự tin vào một mùa xuân mới sẽ may mắn, nâng bước ta đi vào tương lai.
Một trong những nét đẹp của ngày xuân chính là tục xin chữ đầu năm.
Cứ mỗi dịp Tết đến xuân về, du khách từ trong và ngoài tỉnh Hải Dương lại tìm đến Văn Miếu Mao Điền.
Đền Bia thuộc huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương.
Thắp hương cầu lộc tài, học hành và xin chữ lấy may.
Mỗi ngày, khu di tích Văn Miếu Mao Điền và đền Bia đón hàng nghìn lượt khách trong và ngoài tỉnh đến tham quan.
Đi cầu tài lộc và xin chữ lấy may những ngày đầu xuân.
Xin chữ đầu xuân đã là một nét đẹp có từ rất lâu.
Xin chữ thể hiện sự coi trọng chữ nghĩa, trọng tri thức và cũng là mong muốn xin may mắn, tài lộc trong năm mới.
Em xin chữ Đăng Khoa, mọi năm thì em vẫn đi xin ạ.
Năm nay thấy không khí vui hơn và.
Đi chùa thấy mọi người đông vui hơn.
Theo em thì xin chữ đầu xuân thì mang lại cho ta những may mắn trong năm tới và đạt được ước nguyện của mình.
Tết năm nay tại khu di tích xuất hiện khá nhiều thầy đồ trẻ.
Họ là những sinh viên, nhà giáo, nhà nghiên cứu, người có hoa tay, viết chữ đẹp và yêu thích nghệ thuật thư pháp.
Tại các bàn viết luôn đông đúc người xin chữ, từ già tới trẻ, song đông nhất vẫn là học sinh các cấp.
Thì.
Đầu xuân năm mới thì cũng đi tổ chức cho các cháu là đi lễ hội đầu xuân để gặp nhiều may mắn.
Thì cháu nó cũng muốn xin chữ chí để nó có chí tâm thầy vào trong học tập để có được kết quả cao.
Để đảm bảo an ninh dịp trước và trong lễ hội, luôn có các cảnh sát giao thông, an ninh mặc sắc phục.
Kết hợp cùng công an xã làm nhiệm vụ trực tiếp để bảo đảm an ninh cho du khách du xuân.
Cùng với các địa phương đơn vị trong cả nước.
Việc đảm bảo an ninh trật tự cho nhân dân thành phố Đà Nẵng vui Tết đón xuân đã được lực lượng công an thành phố triển khai quyết liệt, đồng bộ.
Các địa bàn trọng điểm đã được kiểm soát, tình hình an ninh trật tự được giữ vững ổn định, đảm bảo nhân dân vui đón Tết trong bình yên và an toàn.
Tại nhiều tuyến phố trọng điểm nơi diễn ra các sự kiện quan trọng của thành phố Đà Nẵng.
Lực lượng cảnh sát cơ động đã chốt trực 24 trên 24 giờ, tập trung cao độ để đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Với mục tiêu cao nhất là hạn chế các loại tội phạm hình sự, trong đó có tội phạm trộm cắp, cướp giật tài sản tại các điểm, tuyến trọng điểm.
Cán bộ chiến sĩ của tiểu đoàn cảnh sát cơ động ngoài cái đơn công việc thường trực quân số chiến đấu, còn tổ chức tuần tra kiểm soát khép kín 24/24 tại các khu vui chơi giải trí của nhân dân như đường hoa, các điểm bắn pháo hoa và các công viên, phòng tránh các.

Cùng với nhiệm vụ nhằm bảo đảm an toàn các mục tiêu quan trọng, công an tại các phường trọng tâm thành phố cũng đã ra quân.
Bảo vệ an toàn tuyệt đối các mục tiêu chính trị, kinh tế, văn hóa xã hội, bổ sung và thực tập các phương án tác chiến bảo vệ an toàn mục tiêu. Trên địa bàn phường thì tập trung rất là đông.
Các cơ quan từ Đảng, Trung ương đến địa phương, trong đó có hai đại sứ quán đó là Nga và Lào đóng chân trên địa bàn phường. Thì vấn đề đã đặt.

trong phần tiếp theo của chương trình
Cảnh giác, ý thức chấp hành pháp luật để có một cái Tết an bình, hạnh phúc. Trong phần tiếp theo của chương trình, ấm nồng Tết Việt với sinh viên nước ngoài.
Mang xuân ấm đến với bà con ở các đảo tiền tiêu của Tổ quốc.
Thưa quý vị, Tết Nguyên đán với sinh viên trong nước là sự háo hức, mong chờ được trở về bên gia đình.
Còn với nhiều sinh viên nước ngoài đang theo học ở các trường đại học cao đẳng ở Việt Nam.
Thì Tết vừa là một trải nghiệm thú vị, vừa là cơ hội để tìm hiểu thêm về văn hóa truyền thống của Việt Nam.
Hãy cùng theo chân nhóm phóng viên truyền hình nhân dân để hiểu rõ hơn về cảm nhận của những du học sinh tại Việt Nam về Tết Nguyên đán.
Vilaisak Phan Đà Nụ Vông, người Lào, học viên Học viện Ngoại giao đang cùng cô bạn dọn dẹp phòng ở ký túc xá cho gọn gàng, tươm tất để đón năm mới ở Việt Nam.
Lần đầu tiên Vi Lai Sắc và bạn bè được biết thế nào là Tết Việt, là canh đào, nấu bánh chưng, lì xì đầu năm mới.
Những phong tục ấy dù tương tự với Tết Bunpimay của Lào, nhưng Vi Lay Sắc vẫn cảm nhận được nét khác biệt và độc đáo.
Cũng như những tình cảm mà bạn bè, thầy cô và nhà trường dành cho những sinh viên xa xứ.
Trong 6 năm học tập tại Việt Nam, đây là năm đầu tiên tôi đón Tết tại Hà Nội.
Và tôi cảm thấy Tết Việt Nam có không khí rất là ấm cúng.
Mọi người trong gia đình cùng về quê ăn Tết với nhau.
Có nồi canh măng, có con gà luộc, có miếng bánh chưng.
Và tôi chọn cho mình một bộ trang phục áo dài Việt Nam.
Và tôi mong muốn mình có thể xinh đẹp giống như một cô gái Việt Nam.
Vào ngày Tết thì tôi sẽ đi Hồ Gươm và cùng các anh chị người Lào đến thăm nhà thầy cô chúc sức khỏe.
Cùng tâm trạng lần đầu tiên được ăn Tết Việt Nam, Noi Say Sóng Kham.
Thay vì về nước đã quyết định ở lại đón Tết ở Việt Nam.
Với bạn bè cùng lớp và có dịp tìm hiểu thêm về phong tục tập quán của người Việt trong ngày Tết.
Tôi chưa bao giờ ăn Tết ở Việt Nam nhưng mà năm nay là chị quyết định năm đầu tiên mà đón Tết ở Việt Nam vì tôi thích muốn thưởng thức các món ăn truyền thống của người Việt Nam như bánh chưng, nem rán như thế này. Và trước khi đón Tết, người Việt Nam đều trang trí đường phố làm sao rất đẹp. Yêu Việt Nam qua những trang sách báo, cậu đã chọn khoa quan hệ quốc tế, Học viện Ngoại giao để tìm hiểu về con người và văn hóa Việt Nam. Được ăn các món ăn Việt, nghe bạn bè.
vì tôi thích muốn thưởng thức các món ăn truyền thống của người việt nam như bánh chưng nem rán như thế này
và trước khi đón tết người việt nam đều trang trí đường phố
Lửa xua tan đi giá lạnh của mùa đông, nỗi nhớ nhà để cùng nhau chào đón khoảnh khắc thiêng liêng.